Học sinh F F1 tăng, dạy học linh hoạt tối đa.
Hầu hết các trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông ở Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương đều đã linh hoạt chuyển đổi hình thức dạy học.
Từ trực tiếp sang trực tuyến khi số học sinh là F và F1 tăng lên.
Nhiều hiệu trưởng cho biết vừa dạy vừa chống dịch nên sẽ cực hơn so với thời điểm bình thường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tìm cách thích ứng.
Trường tiểu học Phú Thọ, quận 11 đang có 5 trên 35 lớp vì vướng F nên phải chuyển sang học trực tuyến.
Các lớp học online hay học trực tiếp hàng ngày biến động theo biểu đồ cách ly y tế.
Và tình hình f của các thành viên trong lớp.
Cô Nguyễn Thị Kim Hương, hiệu trưởng trường tiểu học Phú Thọ nói.
Như tuần vừa rồi ba lớp có F nên chuyển sang dạy học online ngay.
Và sau 7 ngày học sinh đã khỏi bệnh thì các em lại đến trường học trực tiếp.
Do cứ phải dạy học luân phiên như vậy nên số lượng học sinh ở trường không ổn định.
Ở trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân, tp Thủ Đức.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, đã có hơn 100 trên 2.035 học sinh là F.
Chúng tôi đã chuyển đổi hình thức dạy học từ trực tiếp sang trực tuyến cho ba lớp.
Các lớp còn lại vẫn đi học bình thường.
Riêng với những học sinh là F0, F1 phải ở nhà cách ly thì sẽ tham gia học online.
Nhà trường tổ chức mỗi khối 10, 11, 12 có một lớp học online với giáo viên đứng lớp riêng.
Những học sinh này không thể đến trường ở các lớp sẽ học chung lại với nhau tại đây.
Ông Nguyễn Đức Chính, hiệu trưởng.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Hân cho biết.
Trong khi đó, cô Hứa Thị Diễm Trâm, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Hà Huy Tập.
Quận Bình Thạnh thông tin sau Tết đến nay có 152 trên 2.200 học sinh F.
Điều may mắn nhất của nhà trường là tuy số lượng f có tăng nhưng đều thuộc diện F1 trước đó.
Tức là các giáo viên chủ nhiệm đã làm rất tốt công tác khoanh vùng F1.
Và cho các em ở nhà cùng thời điểm với f.
Do vậy khi phát hiện có f mới thì đa số đều thuộc diện đang ở nhà.
Thế nên đến thời điểm này.
Nhà trường vẫn tổ chức bán chú, chỉ có 7 lớp chuyển sang học online.
Còn tại trường tiểu học Lê Thị Riêng, quận 10.
Hiện tại có 13 lớp học trực tuyến trên tổng số 26 lớp của trường.
Cơ chế chống dịch hiện nay tại trường tiểu học Lê Thị Riêng.
Là lớp nào có một vài f thì cho cả lớp nghỉ học để học trực tuyến cả lớp.
Vì như vậy sẽ đỡ cho giáo viên phải phân thân dạy nhiều nơi.
Mà học sinh cả lớp sẽ không đồng đều trong việc tiếp nhận kiến thức.
Thầy Trần Anh Duy, hiệu trưởng nói.
Riêng đối với những trường hợp f phải nghỉ học.
Thì nhà trường dự kiến bổ túc cho học sinh sau khi các em đến trường trở lại.
Trong tình hình hiện nay, tôi nghĩ nhà trường, học sinh và phụ huynh.
Phải thích ứng vậy thôi chứ không còn cách nào khác.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, ông Nguyễn Văn Hiếu.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Sở đã có văn bản giao quyền chủ động cho hiệu trưởng các trường.
Tự bố trí hình thức dạy học phù hợp với tình hình ở đơn vị mình.
Trong điều kiện như hiện nay.
Các nhà trường cần tổ chức ít nhất một lớp học trực tuyến.
Trên một môn học, trên một khối lớp.
Để đáp ứng nhu cầu học tập của những học sinh f f1.
Và những học sinh không thể đến trường.
Tại Hà Nội, giảm học trực tiếp.
Tại Hà Nội, theo bà Trần Lưu Hoa.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trong tuần qua, tỷ lệ học sinh đi học trực tiếp giảm mạnh.
Từ trên 90% xuống chỉ còn 75,4% ở bậc trung học phổ thông.
Và 77,2% ở bậc trung học cơ sở.
Học sinh tiểu học ở 18 huyện thị xã.
Trước khi có quy định tạm ngừng đến trường.
Cũng chỉ có gần 79% đến trường.
Nhiều trường học chuyển hoàn toàn.
Hoặc một số học sinh sang học trực tiếp.
Vì số học sinh, giáo viên là f quá cao.
Trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Lương Thế Vinh.
Có trên 1 học sinh ở hai cơ sở.
Và khoảng 50 giáo viên là f.
Nên phải chuyển sang học trực tuyến.
Tương tự ở trường Marie Curie Hà Nội.
Cũng đã cho học sinh từ lớp 1 đến lớp mười hai.
Chuyển sang học trực tuyến từ ngày 28 tháng 2.
Theo thầy Nguyễn Xuân Khang.
Hiệu trưởng cơ sở 1 của trường ở Mỹ Đình.
Đang được thông báo.
Cấp độ dịch ở mức ba.
Tuy nhiên, do không có quy định thống nhất.
Nên hiện mỗi trường ở Hà Nội đang làm theo mỗi cách.
Có trường quy định 50% học sinh trở lên là f f1.
Thì sẽ chuyển sang dạy học trực tuyến với cả lớp.
Nhưng có trường lại quy định.
Lớp chỉ có dưới 10 học sinh đến lớp.
Thì sẽ chuyển sang dạy học trực tuyến 100%.
Để giảm bớt vất vả cho giáo viên.
Tuy nhiên cũng có những trường.
Có dưới mười học sinh đến lớp vẫn đến trường.
Vẫn duy trì hình thức dạy học hai trong một.
Một phụ huynh có con học trung học cơ sở.
Ở quận Tây Hồ cho biết.
Mặc dù lớp nhiều học sinh là f f một.
Nhưng giáo viên chủ nhiệm vẫn kêu gọi phụ huynh.
Những học sinh khác cho con đến trường học trực tiếp.
Vì đó là quy định.
Tương tự, một số phụ huynh có con học.
Một trường trung học phổ thông.
Ở khu vực quận Đống Đa cho biết.
Lớp chỉ còn 2 ba học sinh đi học trực tiếp.
Nhưng trường vẫn duy trì việc dạy học trực tiếp.
Kết hợp với trực tuyến.
Trong khi có những tiết học, những học sinh đến lớp.
Cũng phải nghe giáo viên giảng qua tv.
Kết nối trực tuyến vì giáo viên đang là f.
Không thể đến trường.
Một phụ huynh nhận xét.
Tôi thấy cách làm đó hình thức khiến học sinh giáo viên.
Cùng vất vả, nhà trường muốn học sinh đến trường.
Thì phụ huynh cũng muốn con được đi học.
Để gặp thầy gặp bạn, nhưng tình hình thế này.
Nhà trường quá cứng nhắc.
Tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Bà Phạm Thị Lệ Hằng, trưởng phòng giáo dục.
Và Đào tạo cho biết số giáo viên là f.
Tăng từng ngày. Tôi rất thương giáo viên.
Nhưng cũng rất lo lắng.
Trường tôi hiện có 25 giáo viên là f.
Và 17 người khác là F1.
Toàn trường có trên 900 học sinh là f.
F1. Trong đó có

Trước tình trạng này, trường phải.
Chuyển 26 lớp sang hình thức dạy học trực tuyến.
Số còn lại vẫn dạy hai trong một.
Đồng thời giáo viên vừa dạy online.
Vừa dạy offline. Có những.
Giáo viên f hoặc dạy trực tuyến.
Hoặc dạy hoàn toàn online, offline.
Trong tình trạng sức khỏe rất mệt.
Bà Nguyễn Thị Nhiếp, hiệu trưởng trường Trung học.
Phổ thông Yên Thả, Hà Nội chia sẻ.
Tại Đà Nẵng, 2 trong 1 Emru.
Nhiều trường học ở Đà Nẵng.
Đang đồng thời thực hiện ba hình thức dạy học trực tiếp.
100% hay trực tuyến hoàn toàn.
Với một số lớp, lớp học 2 trong 1.
Kết hợp cả trực tiếp và trực tuyến.
Trong đó, các trường đều có tỷ lệ.
Lớp học 2 trong 1 chiếm đa số.
Trường trung học cơ sở Trưng Vương.
Hiện có hai lớp phải học trực tuyến hoàn toàn.
Do số học sinh f f1.
Chiếm khoảng 2 phần 3 sĩ số lớp.
Còn lại, các lớp trong trường đều đang.
Áp dụng 2 trong 1. Ông Hồ Ngọc Hưng.
Hiệu trưởng cho biết, hiện các phòng học đều đang được lắp đặt webcam tại lớp học.
Đảm bảo chất lượng về hình, về tiếng.
Để học sinh không dự học trực tiếp được.
Có thể nghe giảng. Nhiều giáo viên là F0.
Được nghỉ, nhưng vì việc phân công dạy.
Hay khó nên duy trì bài học liền mạch.
Cho học sinh, các giáo viên f không.
Có triệu chứng nặng vẫn ở nhà dạy cho.
Cả học sinh trên lớp và cả học sinh trực tuyến.
Ông Hưng nói, hình thức dạy học này.
Đòi hỏi giáo viên phải nâng cao.
Kỹ năng giảng dạy, sử dụng thành thạo công nghệ.
Thông tin và tất nhiên là chấp nhận.
Vất vả hơn, việc chỉ dạy trực tuyến.
Hay trực tiếp. Trường đã thử nhiều phương pháp.
Nhưng đây vẫn là cách phù hợp nhất với.
Tình hình F và F1 gia tăng.
Và thay đổi liên tục như hiện nay.
Kết hợp hài hòa giữa học trực tiếp.
Và trực tuyến. Theo Sở Giáo dục.
Và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh, tỉnh.
Hiện có 4.381 f.
Là học sinh, giáo viên.
Còn Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng cho biết.
Tỷ lệ học sinh đến trường học trực tiếp.
Chưa cao, bình quân toàn thành phố.
Chỉ đạt trên 30%. Các trường học.
Đang áp dụng linh hoạt các hình thức dạy học.
Trực tuyến, trực tiếp và kết hợp.
Hài hòa giữa việc học trực tiếp và trực tuyến.
Tại Cần Thơ, ngày 1 tháng 3.
Ông Nguyễn Hữu Nhân.
Trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục.
Và Đào tạo tỉnh cho biết.
Nếu có trường hợp nghi nhiễm ở cơ sở giáo dục.
Thì cần triển khai phòng chống dịch.
Theo cụm chứ không dừng hoạt động tất cả.
Tỷ lệ học sinh đến trường.
Tại Cần Thơ hơn 96.
Còn tại Cà Mau, ông Nguyễn Thanh Luận.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cho rằng khi có f.
Tại lớp học thì phong tỏa tạm thời.
Lớp học, trường học, khu vực có.
Ca f tiến hành truy vết, thực hiện.
Cách ly và test nhanh.
Các ca f và f1, f2.
Không tự ý tự do di chuyển.
Phải thực hiện 5K và chờ được hướng dẫn.
Xử lý. Sau khi thực hiện.
Khử khuẩn, nhà trường tiếp tục hoạt động.
Trở lại vào hôm sau.
Lớp học có học sinh nhiễm bệnh được nghỉ học.
Trực tiếp chuyển sang dạy và học trực tuyến.